Thưa quý vị, giá một chiếc bình ga mới mini phải trên dưới 15.000 đồng.
Còn bình dùng rồi sang chiết thì giá chỉ bằng 1 phần tư.
Đây chính là lý do mà những quả bom nổ không hẹn trước này vẫn được người sử dụng ưa chuộng.
Và hậu quả là gần đây không ít vụ cháy nổ bình ga mini xảy ra, gây thiệt hại về người và tài sản.
Và trên thực tế thì pháp luật đã có những chế tài cụ thể và nghiêm khắc.
Đối với hành vi chiết nạp, buôn bán bình ga mini tái sử dụng.
Nhưng vì lợi nhuận, nhiều cơ sở, cửa hàng tạp hóa vẫn lén lút thực hiện san chiết ga trái phép.
Và thực tế này đòi hỏi người tiêu dùng cần phải nâng cao hơn nữa kiến thức, kỹ năng sử dụng bình ga mini an toàn.
Để bảo vệ chính mình và những người xung quanh.
Vậy những kiến thức cụ thể đây là gì?
Biên tập viên Phương Thảo đã có cuộc trao đổi với Thượng tá Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Tuấn Anh.
Trưởng khoa chữa cháy, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy xoay quanh nội dung này.
Mời quý vị cùng lắng nghe.
Ngày 9 tháng 4, một gia đình ở xã Gia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ chức ăn uống với khoảng 20 người tham dự.
Khi ăn lẩu, một bình ga mini bất ngờ phát nổ khiến 7 người bị bỏng nhiều nơi trên cơ thể.
Trong đó có một cháu bé 5 tháng tuổi phải theo dõi tích cực điều trị.
Chỉ bụp một phát, nghe tiếng bụp một phát là cháy lửa lên, là bắt đầu là cả nhà toán loạn là.
Thôi chứ còn không biết là tại sao cái bình ga nó lại nổ.
Trước đó ngày 28 tháng 12 năm 2022, tại Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Ba người cũng đã bị thương khi dùng bếp ga mini để ăn lẩu.
Do bình ga lâu ngày không sử dụng nên dẫn đến bị nổ khí ga gây cháy.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
Vâng, thưa đồng chí, có thể nói rằng là.
Thời gian vừa qua cũng đã có không ít những vụ việc cháy nổ bình ga mini gây hậu quả nghiêm trọng.
Vậy thưa đồng chí, vì sao những bình ga này có thể gây cháy nổ ạ?
Theo quy chuẩn 02 năm 2017 của Bộ Công Thương.
Thì hiện nay các cái bình ga mini này có hai loại.
Một là loại dùng nạp một lần.
Và thứ hai là loại dùng nạp nhiều lần.
Thì cái nạp nhiều lần ấy, thì thời hạn sử dụng của nó là 10 năm.
Và riêng đối với cụm van thì.
Có thời hạn sử dụng trong 2 năm là phải thay.
Và vỏ của các cái bình ga nạp nhiều lần thì thường nó dày hơn so với lại cái bình ga nạp một lần.
Do đó giá thành của cái bình nạp nhiều lần thì thường cao hơn.
Người dân là mua những cái bình ga nạp một lần.
Được lặp đi lặp lại bởi các cái cơ sở.
Và ẩn họa chính là từ đây.
Khi mà san nạp trái phép các bình ga mà sử dụng một lần.
Thì thường là người san chiết.
Người ta sử dụng cái ga thông thường.
Tức là cái tỷ lệ phần trăm của propan và butan.
Trong đó là 40-60 hoặc là 50.
Khi đó thì cái áp suất ở trong bình thì thường nó cao hơn.
So với lại cái áp suất quy định đối với các bình ga mini.
Đây là một trong những nguyên nhân có thể gây nổ bình ga khi mà sử dụng.
Thứ hai nữa là trong quá trình sử dụng thì dùng những cái nồi có cái đường kính tương đối lớn.
chùm lên cả cái vị trí của bình ga nạp một lần
Cái vị trí đặt của bình ga ở cái bếp và đun trong thời gian dài.
Khi đó thì cái nhiệt độ của cái nồi cũng như nhiệt độ từ ngọn lửa.
Nó bức xạ xuống cái vỏ cái bình ga là tăng nguy cơ dẫn đến cháy nổ.
Mặc dù biết rõ hiểm họa cháy nổ từ các bình ga mini.
Thế nhưng nhiều hộ kinh doanh cũng như là người dân vẫn sử dụng loại bình ga này.
Vậy theo đồng chí phải sử dụng các bình ga mini như thế nào để an toàn?
Khi mua các cái bình ga mini thì nên mua ở những cái cửa hàng.
Những cơ sở mà đảm bảo uy tín đã được cấp phép.
San nạp cái nhà này.
Thứ hai là khi sử dụng thì nên kiểm tra thật kỹ vỏ bình.
Nếu như mà có dấu hiệu ví dụ như là sơn toàn bộ cái vỏ bình.
Để che phủ cái nhà sản xuất cũng như là che phủ phần han rỉ của vỏ bình.
Hoặc là nếu như mà thấy có dấu hiệu bất thường từ cụm van ấy thì sẽ không mua.
Còn trong quá trình sử dụng thì một là không sử dụng cái nồi có cái đường kính đáy nồi quá lớn.
Và đun trong thời gian dài.

nếu như mà khi mà đưa cái nồi có cái đường kính đáy nồi quá lớn
Bình ga vào vị trí bếp, vị trí đặt của cái bếp ga mini.
Nếu mà nghe cái tiếng rít, tiếng xì, tức là ga nó giải phóng ra.
Thì dừng lại và chỉnh lại và không tiếp tục đun nữa.
Thưa đồng chí, pháp luật nghiêm cấm việc chiết nạp ga cũng như là buôn bán những bình ga tái sử dụng một lần.
Thế nhưng mà nhiều cửa hàng cũng như là các cơ sở kinh doanh vẫn lén lút san chiết những loại bình ga này.
Vậy thì chế tài đối với các hành vi này ra sao?
Và các cơ quan chức năng cần phải có các biện pháp cụ thể như thế nào để có thể đảm bảo an toàn cho người dân ạ?
Trong Nghị định số 99 năm 2020 thì cũng đã có quy định.
Đối với các trường hợp mà các cái trạm san nạp mà nếu mà không được cấp chứng nhận đủ điều kiện.
Hoặc là đã hết thời hạn của giấy chứng nhận đủ điều kiện mà anh vẫn tiếp tục tiến hành san nạt.
Thì sẽ bị xử phạt từ 80 đến 100 triệu đồng.
Còn tại Nghị định số 144 năm 2021 của Chính phủ thì cũng đã có quy định.
Trong trường hợp nếu như mà san nạp chiết trái phép các chất hàng có nguy hiểm cháy nổ.
Hoặc là cái hành vi san nạp mà không đúng nơi quy định.
Và sử dụng các thiết bị chứa không đúng quy định.
Thì cũng sẽ có thể bị xử phạt từ 15 đến 25 triệu đồng.
Do đó thì trong thời gian tới thì theo tôi nghĩ.
Các cơ quan chức năng tiếp tục thực hiện các biện pháp mạnh mẽ hơn.
Thứ nhất là làm tốt công tác điều tra cơ bản.
Nắm tình hình, rà soát, kiểm tra.
Để xem xét và xử lý những cái cơ sở mà san nạp ga trái phép.
Thứ hai nữa là người dân thì cần phải trang bị cho mình các kiến thức cơ bản.
Thì sử dụng an toàn đối với lại các cái bình ga mini này.
Và nếu như phát hiện các cơ sở có dấu hiệu vi phạm các quy định.
Thì cần báo cho cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Để kịp thời có biện pháp ngăn chặn.
Xin được cảm ơn đồng chí với những phân tích vừa.